Thưa quý vị, năm 2024 sẽ là năm ngành công an bắt đầu chuyển đổi trạng thái từ môi trường làm việc truyền thống.
Sang môi trường điện tử của tất cả các lực lượng.
Đầu tiên và trước mắt là ở cấp cơ sở, ở các lực lượng gần dân nhất để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo môi trường xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo về chuyển đổi số Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về chuyển đổi số trong Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2022.
Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội cùng với sự tham gia của các đồng chí thành viên Ban chỉ đạo về chuyển đổi số Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành và công an các đơn vị địa phương.
Ngày 10 tháng 10 hàng năm được chính phủ chọn là ngày chuyển đổi số quốc gia.
Đây cũng là ngày được Bộ Công an xác định là ngày chuyển đổi số ngành công an.
Trên cơ sở tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số năm 2023, triển khai đề án 06, ứng dụng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã phối hợp với các bộ ngành địa phương chính thức triển khai hai dịch vụ công liên thông trên toàn quốc từ ngày 10 tháng 7.
Xét tuyển đại học cao đẳng trực tuyến, cung cấp dịch vụ làm sạch dữ liệu ngân hàng, dữ liệu người dùng di động.
Trên 98% cơ sở khám chữa bệnh sử dụng căn cước công dân gắn chip tích hợp bảo hiểm y tế, kết nối, chia sẻ, tạo lập dữ liệu dùng chung giữa Bộ Công an với 15 bộ ngành.
Một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 63 địa phương với gần 1,2 triệu yêu cầu tra cứu xác thực thông tin.
Dịch vụ công trực tuyến của ngành công an sau một năm đã đạt được những kết quả tích cực khi đến nay hoàn thành cung cấp 224 trên 224 dịch vụ công trực tuyến thuộc thẩm quyền trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Tỷ lệ hồ sơ dịch vụ công trực tuyến đạt gần 80%. Công tác số hóa hồ sơ, tài liệu và xây dựng hạ tầng kỹ thuật, nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu được quan tâm đẩy mạnh.
Từ những kết quả sau một năm chuyển đổi số trong ngành công an, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự nỗ lực vào cuộc mạnh mẽ của công an các đơn vị địa phương đã tạo ra nhiều hoạt động phục vụ cho người dân, doanh nghiệp qua chuyển đổi số và nhận được sự đồng thuận, ủng hộ rất lớn trong nhân dân. Sự hưởng ứng của nhân dân.

Tuy nhiên, kết quả đó mới chỉ là bước đầu tạo nền tảng, động lực cho những năm tiếp theo.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục gương mẫu đi đầu.
Để công việc trùng xuống làm ảnh hưởng đến công cuộc chuyển đổi số trong toàn ngành. Các cấp ủy Đảng và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo.

Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia của giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 trong lực lượng công an nhân dân.
Và trên cơ sở chúng ta sẽ chuẩn bị sơ kết một năm thực hiện cái nghị quyết này.
Hoàn thiện cơ chế chính sách, phát triển đồng bộ về thể chế cho hạ tầng số, nền tảng số và nguồn nhân lực số trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Cũng là một trong những nhiệm vụ được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đảm bảo hoàn thành các mục tiêu về chuyển đổi.
Số năm 2023, trong đó đặc biệt cần chú ý phải đạt và vượt 100% các chỉ tiêu về đúng đủ, sạch sống với dữ liệu dân cư.
Các chỉ tiêu về số hóa tài liệu của công an các đơn vị địa phương.
Xây dựng cổng dịch vụ công Bộ Công an là một cổng dịch vụ công hiện đại.
Tạo ra các công cụ thực hiện dịch vụ công một cách thuận tiện nhất.
Bộ trưởng cũng nhấn mạnh yêu cầu đồng bộ, đáp ứng yêu cầu chuyển đổi số xuyên suốt 4 cấp công an.
Và nghiên cứu triển khai mạng thế hệ mới 5G phục vụ các công tác chuyển đổi số của ngành công an.
Sẽ là năm ngành công an bắt đầu chuyển đổi trạng thái từ môi trường làm việc truyền thống sang môi trường điện tử.
Nhân dịp này, Bộ Công an cũng đã trao thưởng vinh danh 6 dịch vụ công tiêu biểu của ngành công an trong năm 2023.
Đây là những dịch vụ công trực tuyến toàn trình đáp ứng được các tiêu chí như tỷ lệ trực tuyến đạt trên 90%.
Số lượng hồ sơ lớn và được người dân doanh nghiệp đánh giá cao về hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi làm việc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo với cử tri về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Và thông báo kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, cử tri huyện Văn Lâm kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Một số vấn đề liên quan đến nhiều lĩnh vực khác nhau như vấn đề ô nhiễm môi trường từ các làng nghề, khu công nghiệp.
Vấn đề giải phóng mặt bằng, tái định cư, chính sách cho người có công, chính sách nhà ở cho công nhân và cải cách tiền lương.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định các kiến nghị của cử tri đều rất cụ thể, xác đáng, có căn cứ, phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri.
Liên quan tới vấn đề giải phóng mặt bằng tái định cư, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng đây là một vấn đề nóng không chỉ ở Hưng Yên mà trên toàn quốc.
Các văn bản quy định chi tiết thi hành của hai luật, đồng thời được phổ biến một số nội dung đối với các dự án luật dự kiến trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 thông qua, gồm luật căn cước, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh công tác xây dựng hoàn thiện thể chế pháp luật được Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an rất quan tâm.
Trên cơ sở đó, tạo khuôn khổ pháp lý ngày càng hoàn chỉnh để lực lượng công an nhân dân thực hiện hiệu quả nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Điều này cũng đặt ra những yêu cầu rất quan trọng đối với hai dự án luật dự kiến được kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 xem xét thông qua tới đây.
Cũng như cho ý kiến lần đầu đối với dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Thứ trưởng đề nghị từ tổng hợp các ý kiến còn khác nhau về một số nội dung của các dự thảo luật, các đơn vị tiếp tục chủ động trong nghiên cứu.
Chỉnh lý, hoàn thiện các dự án luật, bảo đảm tiến độ, chất lượng, hiệu quả theo đúng trình tự thủ tục với sự đồng thuận cao của các đại biểu.
Trong đó tăng cường thực hiện việc cung cấp thông tin, trao đổi tới đại biểu Quốc hội, quần chúng nhân dân để hiểu rõ về các nội dung.
Tạo sự đồng thuận xuyên suốt đối với các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Tiếp tục chương trình tọa đàm về các dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 sáng nay.
Trung tướng Nguyễn Hải Hưng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh và Thượng tướng Phạm Hoài Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì thảo luận về dự án luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Tham dự tọa đàm có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ngành, các chuyên gia, nhà khoa học.
Thảo luận tại tọa đàm, đa số đại biểu tán thành với việc xây dựng dự thảo luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Nhằm thể chế đầy đủ các quan điểm chủ trương của Đảng, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn các nhiệm vụ này trong tình hình mới, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ với các quy định pháp luật có liên quan.
Đồng thời phát huy vai trò chức năng nhiệm vụ của công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh và động viên công nghiệp.
Trong bảo đảm trang bị kỹ thuật, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ cho lực lượng vũ trang nhân dân.
Nhiều ý kiến đánh giá cao việc dự thảo luật có quy định khuyến khích và có chính sách ưu đãi đối với tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Tham gia hoạt động khoa học và công nghệ, phục vụ xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh, thực hiện nhiệm vụ động viên công nghiệp.
Đồng thời có cơ chế chính sách đặc thù trong hoạt động khoa học và công nghệ phục vụ công nghiệp quốc phòng an ninh.
Tọa đàm đã đưa ra những thông tin quan trọng để Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiếp tục hoàn thiện báo cáo thẩm tra dự án luật với chất lượng tốt nhất trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 tới.
Thưa quý vị, thời gian qua tội phạm sử dụng vũ khí và công cụ hỗ trợ để gây án tiếp tục diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Nguyên nhân là do chế tài xử lý còn nhẹ, chưa đủ sức răn đe nên đối tượng đã lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Từ những diễn biến này thì cho thấy quá trình triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đã phát sinh một số quy định bất cập.
Không còn phù hợp, chưa đáp ứng được với tình hình thực tế hiện nay.
Tại Hưng Yên, đối tượng Lê Thiện Duy, chú huyện Khoái Châu đã bị bắt giữ về hành vi giết người.
Trước đó trong lúc ngồi nhậu, giữa Duy với anh Nguyễn Anh Quân và anh Nguyễn Đức Hào xảy ra mâu thuẫn.
Duy đã dùng dao nhọn tấn công anh Quân và anh Hào khiến hai người bị thương.
Anh Hào sau đó đã tử vong tại bệnh viện do vết thương quá nặng.
Đây là phiên tòa xét xử bị cáo Triệu Văn Phin, trú tại xã Khang Ninh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, phạm tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 20 tháng 1.
Năm 2023, tại nhà riêng, Triệu Văn Phin đã dùng khẩu súng săn bắn trúng cổ vợ của Phin, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân xuất phát từ việc vợ Phin can ngăn chồng dùng súng tự chế đi bắn chim.
Còn đây là dấu vết chém gần đứt cổ tay của nạn nhân là em Trần Duy An, sinh năm 2009, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đây là hậu quả của một cuộc xung đột giữa hai nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Mà An lại là nạn nhân bị chém nhầm.
Khi ở gần hiện trường vụ việc.
Đây chỉ là ba trong số hàng nghìn vụ việc xảy ra mỗi năm trên địa bàn cả nước.
Thực trạng này cho thấy tội phạm sử dụng súng tự chế, vũ khí thô sơ, vũ khí tương tự vũ khí thô sơ và sử dụng các loại dao gây án.
Tiếp tục diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng, năm sau cao hơn năm trước.
Và mặc dù gây ra nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng, nhưng việc xử lý hình sự đối với các loại tội phạm này gặp nhiều khó khăn.
Đối với cái tình hình tội phạm và trật tự xã hội đến hiện nay là báo cáo đồng chí là cũng đáng báo động.
Mà liên quan đến cái vấn đề là lãnh đạo bộ cũng rất bức xúc, mà nhân dân rất bức xúc.
Hiện nay là vẫn chưa có những cái chế tài xử lý mạnh.
Giả sử tội phạm cố ý gây thương tích tăng mạnh mà toàn sử dụng những cái hung khí nguy hiểm mà.
Mình trước đó mình không ngăn.
Không có biện pháp ngăn chặn xử lý sớm thì sẽ gây ra hậu quả.
Hậu quả rồi thì báo cáo đồng chí là không còn nói gì nữa.
Nhưng đây là cái liệt luật của mình là để ngăn chặn, là nhằm phòng ngừa và ngăn chặn ngay.
Để phục vụ lập hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã tiến hành rà soát, thống kê trên cả nước.
Có 12 làng nghề, 432 cơ sở doanh nghiệp và 11.811 hộ gia đình kinh doanh xuất nhập khẩu các loại dao phục vụ sản xuất sinh hoạt.
Thực trạng việc sản xuất kinh doanh của các cơ sở doanh nghiệp, hộ gia đình diễn ra một cách tự do.
Chưa có cơ quan nào được giao quản lý nên dẫn đến việc sản xuất kinh doanh tràn lan.
Tiềm ẩn nguy cơ đối tượng lợi dụng để tự chế các loại dao, kiếm nhằm thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì vậy, để quản lý, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Cần phải quy định quản lý về hoạt động chế tạo, sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu, sửa chữa các loại dao này.
Vào mục đích lao động sản xuất, sinh hoạt trong Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Trong quá trình mà triển khai thực hiện 5 năm thì các cơ quan chức năng đã bắt giữ là 5.400 vụ và.
Trên 28% đấy các vụ việc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ liên quan đến hành vi sử dụng dao, kiếm.

các cơ quan chức năng đã bắt giữ năm bốn trăm linh vụ việc liên quan đến vũ khí vật liệu nổ vũ sở kiếm búa gìn
Với các loại vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao.
Trong khi các loại vũ khí này đều được trang bị cho lực lượng vũ trang.
Và các lực lượng khác để thi hành công vụ hoặc luyện tập thi đấu thể thao.
Thực tế các loại vũ khí này khi các đối tượng sử dụng để gây án đều có tính sát thương cao.
Gây nguy hại đến tính mạng, sức khỏe con người.
Hiện nay điều 304 Bộ luật Hình sự chỉ quy định xử lý hình sự đối với hành vi chế tạo.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng.
Đối với các hành vi vi phạm liên quan đến súng săn, vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao.
Chỉ bị xử lý hình sự khi đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này.
Hoặc phạm tội bị kết án nhưng chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Tàng trữ sử dụng vũ khí tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Thì ở đây C09 cũng đã biết rất rõ là mặc dù là không phải vũ khí quân dụng.
Nhưng mà tính sát thương của nó thì có thể còn hơn, bằng hoặc hơn vũ khí quân dụng.
Thế thì ở thời điểm đấy chúng tôi đã phải đình chỉ điều tra và trả tự do.
Một loạt các đối tượng mà đã gọi là tàng trữ sử dụng vũ khí tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Nhóm đối tượng này bị công an quận Thanh Xuân, Hà Nội bắt giữ về hành vi tàng trữ.
Mua bán các loại linh kiện súng săn.
Mặc dù số linh kiện này lắp ráp hoàn thiện thành những khẩu súng.
Và trên thực tế đã gây ra nhiều vụ án mạng nghiêm trọng.
Thế nhưng với hành vi mua bán, tàng trữ hàng trăm loại linh kiện súng tự chế như thế này.
Thì các đối tượng cũng chỉ bị xử lý hành chính.
Từ những kẽ hở này, các đối tượng đã lợi dụng để chế tạo, tàng trữ, mua bán, vận chuyển.
Sử dụng trái phép các loại súng tự chế, vũ khí thô sơ và linh kiện để lắp ráp vũ khí.
Bán nòng súng và khung súng giảm thanh.
Mức lợi nhuận nếu mà so với lao động gọi là bình thường.
Có nghĩa là lao động phổ thông.
Thì là nó sẽ hơn.
Còn về vấn đề lợi nhuận gọi là kinh khủng thì nó không.
Ví dụ như so với ma túy thì không thể bằng được.
Chúng tôi qua công tác nghiệp vụ, chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ được một số các đối tượng.
Đã có cái hành vi là buôn bán, sản xuất và sử dụng các loại công cụ hỗ trợ có tính chất nguy hiểm.
Loại súng săn này thì qua kết luận của Viện Khoa học Hình sự.
Thì xác định là nếu sử dụng thì sẽ gây hậu quả chết người.
Nhưng thực tế thì trong cái xử lý về mặt pháp luật.
Thì hiện nay thì chúng tôi thấy rằng là nó và các quy định của pháp luật.
Chưa được cụ thể hóa cụ thể đối với từng loại vũ khí một.
Chính vì thế cho nên là đối với các đối tượng này thì.
Trong quá trình chúng tôi điều tra các vụ án và giải quyết các vụ việc.
Thì thấy rằng là nó rất là nguy hiểm.
Qua theo dõi cái hoạt động tổng kết 5 năm về thực thi.
Cái luật phòng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Thì các cơ quan chức năng cũng đã chỉ ra một số những quy định.
Nó chưa đáp ứng được cái yêu cầu đấu tranh đối với những cái vi phạm pháp luật.
Liên quan đến cái hoạt động vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và trong thời gian tới đây thì rất cần thiết phải sửa đổi, bổ sung.
Hoặc thậm chí là chúng ta phải có.
để đáp ứng những cái quy định này
Ngoài ra, điều 5 Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quy định nghiêm cấm việc trao đổi, tặng, cho, gửi, mượn, cho mượn, thuê, cho thuê.
Cầm cố vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quy định này cũng được sửa đổi nhằm tận dụng nguồn lực từ nước ngoài hỗ trợ Việt Nam.
Trong nghiên cứu, sản xuất, trang bị, sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Dự thảo luật cũng sửa đổi các quy định về cấp giấy phép trong lĩnh vực này.
Theo hướng cắt giảm các loại giấy tờ nhằm đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Sửa đổi các quy định về quản lý vật liệu nổ công nghiệp.
Tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 9 năm 2023, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 100.
Trong đó đồng ý với sự cần thiết sửa đổi và các chính sách lớn trong luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và giao Bộ Công an hoàn thiện hồ sơ.
Báo cáo Quốc hội đưa vào chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật năm 2020.
Đây sẽ là hành lang pháp lý quan trọng để đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước.
Và phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.